Kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai, nắng nóng diện rộng sẽ tạm kết thúc tại Bắc Bộ.
Thời tiết phổ biến là ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to đến rất to, tập trung ở khu vực vùng núi và Trung Du.
Nhiệt độ cao nhất tại Đông Bắc Bộ trong ngày mai là 31 34 độ.
Sau đó giảm nhẹ thêm 1 độ trong hai ngày mùng 6 và mùng 7.
Nắng nóng cũng kết thúc tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Thời tiết ban ngày chủ yếu là không mưa, ngày nắng.
Cảm giác oi bức vào thời điểm buổi trưa và đầu giờ chiều.
Sau đó đến chiều tối và đêm sẽ có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa to đến rất to ở vùng núi và Trung Du.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ, sau đó sẽ giảm nhẹ thêm khoảng 1 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Sẽ có mưa rông ở diện giải rác và cục bộ có mưa vừa mưa to về chiều tối và đêm.
Nhiệt độ giảm đáng kể, cao nhất ngày mai.
Là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Nắng nóng nhẹ còn xuất hiện cục bộ vài nơi, sau đó sẽ giảm về mức là 30 đến 33 độ.
Nắng nóng cũng tạm kết thúc tại phần phía bắc của khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Ngày nắng oi, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai giảm về mức là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó sẽ giảm thêm 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực Tây Nguyên.
Gió Tây Nam cường độ trung bình đến mạnh tại tầng thấp vẫn là hình thế chính chi phối thời tiết nơi đây.
Dự báo 3 ngày tới, thời tiết trên khu vực chủ yếu có nắng gián đoạn vào ban ngày.
Và những cơn mưa rông xuất hiện ở nhiều nơi về chiều và tối, cục bộ có mưa rào và rông mạnh.
Nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ, thời tiết mát mẻ.
Cũng do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, khu vực Nam Bộ vào ban ngày có nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rông nhiều nơi, cục bộ có mưa rông mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trên khu vực này trong 3 ngày tới ổn định ở mức là 30 đến 33 độ.